Cần phải nhận thức lại tầm quan trọng của công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Cần đề cao trách nhiệm cá nhân của từng cán bộ phụ trách ngành, lĩnh vực, địa phương.
Coi đây là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài để bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Và an ninh trật tự trong phát triển đất nước.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về công tác ổn định an ninh trật tự diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Trong đánh giá của các nước trên thế giới thì Việt Nam là nước phát triển tốt.
Tăng trưởng cao, ổn định.
Đó là nhờ công tác đảm bảo an ninh trật tự tốt khiến nhà đầu tư yên tâm.
Và khách du lịch đến Việt Nam tăng cao.
Đây là kết quả lớn của các lực lượng chức năng.
Trong bối cảnh tình hình trong nước và thế giới thay đổi nhanh chóng.
Khoa học công nghệ phát triển vượt bậc, nhất là internet.
Thông qua hệ thống này, nhiều thế lực thù địch đã chống phá Việt Nam.
Phương giải phóng mặt bằng, làm các công trình công cộng và sự cố môi trường.
Một số đối tượng tôn giáo cực đoan kích động đã tổ chức biểu tình.
Gây dối và thực hiện hành vi chống đối.
Để tình trạng này xảy ra trong thời gian vừa qua là do một số địa phương.
Chưa chủ động nắm bắt được tình hình.
Công tác nắm dân, công tác vận động dân, công tác phát huy người uy tín trong dân.
Rồi đặc biệt là cái nắm tình hình để chủ động xử lý những việc nhỏ.
Thành những việc lớn rất nghiêm trọng.
Chúng ta chưa chủ động, chưa có phương án.
Còn bị động.
Có trường hợp lúng túng.
Một số trường hợp chúng ta xử lý chưa phối hợp.
Còn thiếu trách nhiệm, thiếu tính chuyên nghiệp.
Chưa thực hiện nghiêm pháp luật.
Nhất là phối hợp với lực lượng chưa tốt.
Thủ tướng yêu cầu các cấp ngành khi thực hiện nhiệm vụ.
Phải gắn với giữ vững ổn định trật tự an ninh tại địa phương.
Những kế hoạch dẫn đến nguy cơ bất ổn thì phải hết sức thận trọng.
Tính toán kỹ, có giải pháp phù hợp.
Để không làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Đây là công việc mà người đứng đầu cơ quan địa phương.
Phải luôn luôn có ý thức rõ ràng.
Người đứng đầu cấp ủy Đảng và chính quyền các cấp.
Phải chịu trách nhiệm về tình hình an ninh trật tự.
Và tổ chức thực hiện, kiểm tra xử lý kịp thời.
Yếu tố có thể dẫn tới mất an ninh trật tự ở địa phương.
Cần phải tổ chức rà soát đánh giá đúng thực trạng.
Đội ngũ cán bộ công chức về phẩm chất, tư tưởng, năng lực.
Trình độ để các giải pháp cụ thể bố trí.
Cương quyết xử lý cán bộ.

Để nhân dân kêu ca phần nào.
Thủ tướng nhấn mạnh không để các tổ chức đối lập tồn tại.
Nhằm bảo đảm chế độ xã hội chủ nghĩa.
Các bộ ngành địa phương cần chủ động phối hợp.
Để kịp thời giải quyết mọi tình huống xấu có thể xảy ra.
Chủ động phòng chống tốt hơn và đưa ra phương án ngăn chặn toàn diện hơn.
Để đảm bảo an ninh trật tự, nhất là ở các địa phương.
Có đối tượng cực đoan phản động.